Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, rạng sáng nay tại xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một trận lũ ống bất ngờ gây thiệt hại nhiều tài sản và hoa màu của người dân.
Hiện tại, công tác khắc phục vẫn đang được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng thực hiện một cách khẩn trương, nhanh chóng nhằm sớm ổn định lại cuộc sống cho người dân.
Đây là những gì còn sót lại của gia đình chị Hoàng Thu Vấn tại thôn Bản Dền, xã Bản Hồ sau khi cơn lũ dữ đi qua.
Toàn bộ tài sản trị giá hơn 2 tỷ đồng của gia đình chị bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.

Theo thống kê, trận lũ bất ngờ trong đêm đã gây thiệt hại cho hơn 20 hộ dân, nhiều tài sản và hoa màu bị ảnh hưởng.
Đặc biệt, trận lũ đã cuốn trôi cây cầu nối vào trung tâm xã, khiến 116 hộ dân bị cô lập tạm thời.
Ngay sau khi trận lũ xảy ra, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng của huyện Sapa đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Hai thôn Bản Dèn và thôn La Ve hiện tại bây giờ, thời điểm bây giờ là đang bị cô lập hoàn toàn.
Thì xã cũng, cấp ủy chính quyền xã cũng phân công các đồng chí trong lãnh đạo phân công ra hai thôn để chỉ đạo hỗ trợ cho bà con nhân dân khắc phục.
Các hộ mà bị nặng, hư hỏng về nhà ở thì cũng chỉ đạo lực lượng dân quân cơi nới lại và sửa chữa lại.
Để cho bà con nhân dân để đảm bảo ổn định cuộc sống.
Ngay sau khi phát hiện được cái dưới báo thì chúng tôi đã tiến hành chỉ đạo với lực lượng dân quân tại chỗ.
Huy động 100% lực lượng dân quân của xã Bản Hồ để phối hợp cùng với các ngành, rồi các lực lượng trên địa bàn để tiến hành là khắc phục giúp cho dân.
Hai nữa, thứ nhất là sơ tán đảm bảo tuyệt đối an toàn, thứ hai là hiện nay đang tiến hành khắc phục hậu quả sau lũ ống xảy ra.
Đến nay là cơ bản các hộ dân đã khắc phục hoàn toàn được xong.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong đêm nay và rạng sáng ngày mai, do chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh từ phía Bắc tăng cường xuống.
Kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao nên tại Lào Cai tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Do đó, bên cạnh công tác khắc phục hậu quả của trận lũ, tỉnh Lào Cai cũng đã chỉ đạo các địa phương chủ động phòng chống thiên tai tiếp tục xảy ra.
Khẩn trương di rời những hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.